Bắt đầu đi vào hoạt động từ tháng 5 năm 2017, phố sách Hà Nội đặt trên tuyến phố 19-12 được kỳ vọng là không gian văn hóa hấp dẫn của thủ đô cũng như một địa chỉ du lịch hấp dẫn đối với du khách khi tới Hà Nội.
Tuy nhiên, sau 8 tháng đến nay, các hoạt động tại phố sách ngày một thưa thớt, tình trạng vắng khách diễn ra cả ở những ngày cuối tuần, vốn được xem là những ngày nhộn nhịp nhất.
Theo các nhà xuất bản, nhà sách, việc kinh doanh tại các gian hàng ảm đạm, lượng khách thưa vắng, điều này đã dẫn đến doanh thu của hầu hết các gian hàng bị sụt giảm.
Mở cửa từ 8 giờ sáng nhưng đã sang đến quá buổi trưa, gian hàng sách này vẫn chưa có một độc giả nào ghé thăm.
Những cái ngày đầu mới mở ấy thì rất là đông, chen chúc, cái tình trạng chen chúc diễn ra thường xuyên. Thế nhưng mà thời gian gần đây thì cái lượng khách giảm đi đáng kể. Mùa đông này thì cũng ít có sự kiện.
May mắn hơn gian hàng kề bên, gian hàng này đã đón vị khách đầu tiên.
Theo chủ cửa hàng này, trong 3 tháng đầu đi vào hoạt động.
Khách đông nên tình hình kinh doanh của các gian hàng khả quan, với doanh thu trung bình từ 120 đến 150 triệu một tháng.
Tuy nhiên, từ tháng thứ tư trở đi, doanh số đã giảm đến 2 phần 3.
Đã vậy, từ việc được miễn mọi chi phí, đến nay họ phải hạch toán thêm cả chi phí điện, nước, chăm sóc cây xanh, bảo vệ, giá thuê mặt bằng.
Lợi nhuận không còn lại là bao, chưa nói đến thua lỗ.
Mặc dù vậy, với các doanh nghiệp, điều họ cần là sự hỗ trợ về mặt chính sách hơn là kinh phí để có thể tiếp tục bám.
Trụ với phố sách này.
Các đơn vị khi tham gia gian hàng thì chúng tôi muốn được cái sự hỗ trợ.
Hỗ trợ ở đây không phải về vấn đề tiền bạc, tiền bạc là một phần thôi.
Nhưng tôi nghĩ là cái hỗ trợ lớn hơn đấy là một cái định hướng chung về cái hoạt động xuyên suốt.
Ví dụ như là một mùa hay một năm của phố sách.
Tức là có những cái hoạt động chung mà tất cả các đơn vị tham gia gian hàng đều có những hoạt động bổ trợ vào đấy.
Ngay cả không gian đọc sách, cửa hàng cà phê sách cũng vắng.
Vẻ đìu hiu.
Quản lý cửa hàng này cho hay, lượng khách nhiều tháng nay đã giảm mạnh so với 3 tháng đầu.
Trong khi nhu cầu của giới trẻ đến phố sách này chủ yếu là chụp ảnh.
Doanh thu của bọn em thì nó cũng phải giảm đi khoảng tầm 8-90%, không phải là.
Tại vì bây giờ một ngày doanh thu thì nó cũng chỉ được mấy trăm nghìn đến hơn 1 triệu một ngày.
Ngày thường ấy.
Còn cuối tuần thì nó cũng chỉ được vài ba triệu.
Nói chung là nếu mà để cái hoạt động như thế này.
Thì thực chất mà nói thì cửa hàng đang bị bù lỗ nhiều.
Trong khi phố sách Hà Nội ảm đạm và đìu hiu.
Thì tại đường sách Nguyễn Văn Bình, thành phố Hồ Chí Minh, tổng kết 2 năm hoạt động.
Ban điều hành đường sách Tp Hcm cho biết.
Trong năm 2017 đã có 2,4 triệu lượt người đến với đường sách này.
So với 1,5 triệu lượt năm hai nghìn mười.
Đặc biệt, doanh thu đường sách Thành phố Hồ Chí Minh năm nay tăng gần gấp đôi.
Đạt xấp xỉ 50 tỷ đồng.
Có điều này là nhờ đường sách Tp Hcm.
Được điều hành bởi một tổ chức là những người am hiểu về ngành xuất bản.
Phố sách còn được duy trì và phát triển những chương trình.
Hoạt động hấp dẫn, thiết thực, tạo không gian tương tác với độc giả.